Bên cạnh đó, một trong những lo ngại hàng đầu của phụ huynh học sinh là trường hợp có học sinh mắc Covid-19 trong quá trình học trực tiếp.
Liên quan vấn đề này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp với lãnh đạo Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân Hà Nội về công tác chuẩn bị điều trị nếu có học sinh mắc covid mười chín.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các địa phương tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học.
Để vừa phòng chống dịch vừa không ảnh hưởng đến hoạt động học tập.
Phó Thủ tướng lưu ý trẻ em thuộc nhóm thể chất chưa phát triển toàn diện.
Trẻ dưới 5 tuổi và trẻ sơ sinh đều chưa được tiêm vaccine.
Nhóm đối tượng này chưa biết diễn đạt về triệu chứng bệnh nên đòi hỏi kỹ năng chăm sóc khó hơn.
Cần đặc biệt chú ý.
Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm phủ vaccine.
Trong đó tiêm vaccine cho nhóm đối tượng học sinh để đưa các em trở lại trường.
Ông yêu cầu các địa phương phải đảm bảo an toàn trường học.
Tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học.
Nhằm vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa không làm ảnh hưởng đến hoạt động học tập trong nhà trường.
Các ý kiến tại cuộc họp cho rằng lực lượng phòng chống dịch phải lường đến những tình huống xấu.
Như có thể xuất hiện biến chủng mới lây lan nhanh hơn, độc lực thấp hơn.
Không đáng kể so với các chủng virus hiện tại.
Thậm chí có thể lẫn tránh vaccine, thuốc điều trị, v v.
Theo báo cáo, tỷ lệ trẻ mắc covid 19 và số ca bệnh diễn biến nặng thấp.
Tuy nhiên, vẫn có trường hợp tử vong.
Do vậy, các chuyên gia đặc biệt nhấn mạnh yếu tố phòng dịch và lưu ý.
Không để có quá nhiều trẻ mắc bệnh cùng lúc.
Các chuyên gia dự báo khi 20 triệu học sinh đến trường.
Số trẻ mắc covid mười chín có thể tăng lên bởi thực tế.
Trẻ em khó thực hiện và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp 5K.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo việc trẻ lây.
Từ trường học về gia đình, trong đó có thể lây cho nhóm đối tượng.
Nguy cơ cao, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Như người cao tuổi, trẻ nhỏ tuổi, phụ nữ mang thai, v v.
Vì vậy, nếu không lên kịch bản phòng chống dịch chi tiết.
Khi có trường hợp học sinh mắc sẽ gây lúng túng cho trường học.
Khiến phụ huynh và xã hội lo lắng.
Sau kỳ nghỉ Tết, từ ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp từ 7 đến 12.
Ở các trường tại Hà Nội chỉ tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại trường ở địa bàn có cấp độ dịch vùng một.
Và vùng hai.
Các trường ở khu vực cấp độ dịch 3 và 4 vẫn dạy học trực tuyến.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, quận Ba Đình, Hà Nội.
Từ 6 giờ 30 sáng, các em học sinh khối 7 đến 9 trong trường.
Đã bắt đầu tới trường để học trực tiếp.
Các em học sinh được bố mẹ chở tới trường sau thời gian dài.
Ở nhà học trực tuyến.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương đã chuẩn bị đầy đủ công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 để đón các em học sinh quay trở lại trường học.
Theo cô Phạm Hương Giang, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Ngay từ khi nhận thông tin sẽ đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Nhà trường đã cho dọn dẹp toàn bộ trường, các lớp học ngoài cổng trường.
Cũng bố trí thầy cô giáo đứng kiểm soát, phân làng đón học sinh.
Ngoài việc đo thân nhiệt bằng máy đo cầm tay, nhà trường cũng bố trí.
Các máy đo thân nhiệt tự động đặt trước cổng trường thuận tiện.
Cho việc kiểm soát học sinh vào trường.
Nhà trường cũng bố trí khu vực cách ly cho các trường hợp có dấu hiệu.
Nghi mắc covid mười chín.
Được biết, phần lớn học sinh từ 12 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bộ Y tế đang khẩn trương mua, tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và tại các lớp học và nhiều vị trí trong khuôn viên trường cũng được dán khuyến cáo.
Phòng chống dịch COVID-19 để nhắc nhở học sinh thực hiện nghiêm túc các quy định chung.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cùng đoàn công tác mới.
Kiểm tra công tác đảm bảo phòng chống dịch, đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương sáng nay.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy cuối cùng sáng nay, thầy trò trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Đã có tiết dạy và học trực tiếp đầu tiên sau hơn 7 tháng học trực tuyến.
Về việc ăn bán trú khi học sinh được trở lại trường học trực tiếp.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh cho biết.
Trực tiếp Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ có cuộc làm việc với thành phố Hà Nội về vấn đề này.
Theo bà Minh, thời gian qua Bộ Giáo dục và Đào tạo đã rất cố gắng phối hợp.
Với các đơn vị có liên quan giữ vững được chất lượng.
Đào tạo dù chịu ảnh hưởng rất lớn từ dịch Covid-19, phải dạy học trực tuyến.
Qua tham vấn các ý kiến chuyên gia, phụ huynh, nếu để trẻ em ở nhà quá lâu.
Sẽ có những tác động rất mạnh tới tâm lý, sức khỏe, hình thành nhiều thói quen xấu cho trẻ.
Nhiều trẻ rơi vào trạng thái cô đơn, sa đà vào mạng xã hội, v v.
Bà Minh nói. Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo dẫn các thông tin liên quan đến tỷ lệ tiêm vaccine ở Việt Nam.
Đánh giá về sự hiểu biết về dịch COVID-19 của người dân đã tốt hơn.
Vì thế, việc đưa trẻ tới trường hiện nay là cần thiết, càng sớm càng tốt.
Quanh vấn đề cho trẻ trở lại trường nhưng không ăn bán trú, bà Minh cho biết.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ làm việc với thành phố Hà Nội để giải quyết.
Khi đưa các em trở lại trường cũng phải đánh giá đến phụ huynh học sinh.
Đặc biệt là các em nhỏ cần phải ăn bán trú như mầm non và tiểu học.
Nếu chỉ cho các em học nửa ngày, còn nửa ngày đón về sẽ ảnh hưởng đến giờ làm của phụ huynh, bà Minh nói.
Đồng thời cho biết nhiều địa phương.
Đã thích ứng rất tốt trong việc mở cửa lại trường học như tp hcm và Bắc Giang.